Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cùng đoàn công tác của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đã về thăm và tặng quà cho đồng bào nghèo tỉnh Quảng Ngãi.
Tại chương trình trao tặng quà Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Đinh Dậu 2013.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao 100 xuất quà, mỗi xuất quà trị giá 1.100.000 đồng.
Cho các gia đình chính sách, hộ nghèo neo đơn, người khuyết tật và nạn nhân chất độc da cam.
Ở xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Đây cũng là những hộ dân nằm trong vùng lũ bị thiệt hại do lũ trồng lũ gây ra.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng thăm hỏi động viên bà con nhân dân vượt qua khó khăn.
Chúc bà con đón Tết vui, ấm áp, đồng thời nhấn mạnh Đảng và Nhà nước cũng như cộng đồng xã hội.
Luôn chung tay giúp đỡ người dân và hỗ trợ cho người nghèo đón Tết.